trong trường hợp các chủ dịch vụ cho thuê xe tự lái ở thành phố cần thơ bị lừa chiếm đoạt tài sản trong thời gian gần đây